Giấu ma túy vào mặt hàng thiết yếu để đưa qua khu vực chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, hành vi trên của đối tượng Trần Trung Hải sinh năm một nghìn chín.
trú tại huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng và Trịnh Hoàng Sơn sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
trú tại huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng, đã bị lực lượng công an trực tại chốt kiểm soát.
Phát hiện và bắt quả tang.
Ngày bốn tháng 9, trong lúc làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Lực lượng công an phát hiện đối tượng Trần Trung Hải đến khu vực chốt kiểm soát.
Giao một thùng mì tôm cho đối tượng Trịnh Hoàng Sơn.
Thấy có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Thì phát hiện trong thùng mì tôm của đối tượng có cất giấu 10 gói ni lông.
Bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng.
Vì nghi là ma túy nên lực lượng chốt kiểm soát bắt giữ hai đối tượng.
Đồng thời phối hợp với lực lượng chức năng công an thành phố Sóc Trăng.
Lập biên bản tạm giữ 10 gói ni lông chứa chất tinh thể màu trắng trên.
Ba điện thoại di động và số tiền gần 20 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Bước đầu đối tượng Hải khai nhận chất trong các gói ni lông trên là ma túy.
Do đối tượng cất giấu vào thùng mì tôm và đem giao cho Sơn thì bị bắt giữ.
Mới đây, Công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương đã liên tiếp phát hiện.
Bắt giữ 5 đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trên địa bàn xã Đồng Cẩm, lực lượng công an đã phát hiện ba đối tượng là Phạm Văn Tuyền.
Trần Văn Quyền, Nguyễn Văn Linh đều trú tại huyện Kim Thành có hành vi cất giấu chất bột màu trắng.
Nghi là ma túy. Các đối tượng khai nhận đó đều là ma túy mua về để sử dụng.
Đến đêm ngày 3 tháng 9, tại địa phận thôn Bắc, xã Cổ Dũng, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện.
Hoàng Văn Trung, chú tại huyện Kim Thành và Lê Thị Ngọc Nhi, chú tại huyện Phụng Hiệp.
Tỉnh Hậu Giang đang có hành vi cất giấu một túi ni lông bên trong có chứa chất nghi là ma túy tổng hợp.
Làm việc tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đó là ma túy dạng ketamin và dạng kẹo mua về để sử dụng.
Hiện công an huyện Kim Thành đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Và tự nhiên. Mặc dù đất đai được giao quyền cho người dân quản lý sử dụng.
Thế nhưng để khai thác nguồn tài nguyên này thì cần phải được sự cấp phép của các cơ quan có thẩm quyền.
Tuy nhiên thời gian gần đây, tình trạng người dân ngang nhiên khai thác, vận chuyển, mua bán đất trái phép vẫn diễn ra trên địa bàn.
Phản ánh của nhóm phóng viên tại Bạc Liêu.
Những chiếc máy xúc, xe tải ngang nhiên khai thác không phép.
Những chiếc xe tải này được tập kết sẵn tại đây.
Chỉ cần vắng bóng lực lượng chức năng, các đối tượng tổ chức hoạt động khai thác.
Hậu quả là một bãi đất bị đào khoét ngổn ngang thành các hố sâu.
Thực trạng này kéo theo nhiều hệ lụy, tác động không chỉ tới môi trường.
Mà còn tác động rất lớn đến các hoạt động kinh tế, xã hội của địa phương.
Tình hình khai thác khoáng sản trên địa bàn rất là phức tạp.
Các đối tượng ngang nhiên đào đất ruộng lúa, đất nuôi trồng thủy sản.
Đi kinh doanh phục vụ cho san lấp các công trình ở địa phương.
Tình hình này đã được Tỉnh ủy, Ủy ban tỉnh có ý kiến chỉ đạo quyết liệt.
Để làm dừng, làm giảm cái tình hình khai thác khoáng sản trái phép.
Mới đây nhất vào khoảng 15 h ngày 25 tháng 6.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang hai đối tượng.
Phan Minh Trường sinh năm 1987 và Sơn Nga sinh năm.
cùng ngụ tại thành phố bạc liêu
Cùng ngụ tại thành phố Bạc Liêu.
Đang thực hiện hành vi khai thác đất trái phép tại bãi đất trống.
Trên địa bàn ấp An Trạch Đông, xã Vĩnh Trạch, thành phố Bạc Liêu.
Thời điểm bắt quả tang, các đối tượng đang điều khiển xe cuốc.
Để cuốc đất đưa lên xe ô tô tải rồi vận chuyển đi nơi khác.
Điều đáng nói là hầu hết các đối tượng bị bắt quả tang đều là những người làm thuê.
Mục đích của các đối tượng là khai thác đất mặt ruộng.
Đất nuôi trồng thủy sản để san lấp mặt bằng.
Chỉ vì lợi nhuận nhất thời mà các đối tượng bất chấp mọi hệ lụy.
Của việc tài nguyên quốc gia bị xâm phạm.
Là tài xế lái xe cuốc cho ông Lâm Thành Tài.
Vào khoảng 2 giờ tôi đang cuốc đất đổ lên xe để vận chuyển đi nơi khác.
San lấp mặt bằng thì bị lực lượng chức năng công an tỉnh bắt quả tang.
Tôi là người làm thuê, không biết hành vi trên.

Đó chỉ là một trong những vụ việc điển hình.
Thời gian qua, lực lượng công an toàn tỉnh Bạc Liêu đã tăng cường công tác.
Nắm tình hình, ra soát, khảo sát các địa bàn, kịp thời phát hiện, ngăn chặn.
Xử lý nghiêm đối với các hành vi khai thác, mua bán, vận chuyển, tàng trữ.
Tiêu thụ trái phép khoáng sản.
Tính từ đầu tháng 4 năm 2021 đến nay, Công an tỉnh Bạc Liêu đã phối hợp.
Với các ngành chức năng đấu tranh xử lý 10 vụ khai thác đất trái phép.
Trên địa bàn tỉnh.

với các ngành chức năng đấu tranh xử lý mười vụ khai thác
tính từ đầu tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một đến nay công an tỉnh bạc liêu đã phối hợp

với các ngành chức năng đấu tranh xử lý mười vụ khai thác đất trái phép
tính từ đầu tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một đến nay công an tỉnh bạc liêu đã phối hợp
với các ngành chức năng đấu tranh xử lý mười vụ khai thác đất trái phép
tính từ đầu tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một đến nay công an tỉnh bạc liêu đã phối hợp
với các ngành chức năng đấu tranh xử lý mười vụ khai thác đất trái phép

Bùng phát rất là thiệt hại rất là nhiều, nặng nề hơn cho về tính mạng con người cũng như là đời sống của bà con nữa.
Thì theo Matit thấy thì cái sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ đây là một cái chính sách rất là đúng đắn và kịp thời.
Thì từ cái chỉ thị 15 cho đến chỉ thị 16 thì nói chung là theo Madrid nhận thấy thì bà con buôn làng họ cũng đều chấp hành.
Khi xuất hiện những chùm ca lây nhiễm trong cộng đồng chưa xác định được nguồn lây để khống chế dịch bệnh.
Một số buôn làng trên địa bàn tỉnh đã phải thực hiện việc phong tỏa theo chỉ thị 16 để bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng, đưa đi điều trị và cách ly tập trung.
Lợi dụng một số khó khăn bất tiện của người dân trong khu vực phong tỏa, bọn phản động Phun Rô Lưu Vong đã đăng tải chia sẻ những bài viết.
Với luận điệu phản động sai trái để kích động người dân không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch.
Thậm chí, một số đối tượng còn sử.
Dụng các thông tin, hình ảnh, clip được phản ánh trên các phương tiện thông tin báo chí chính thống.
Sau đó cắt ghép, lồng tiếng để xuyên tạc nhằm làm sai lệch bản chất của sự việc.
Khiến cho bà con trong các buôn làng hiểu nhầm về các chủ trương đúng đắn của Đảng, Nhà nước, gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch.
Những việc làm xấu xa đó đã bị bà con phát giác, lật tẩy.
Bà con các buôn làng mình đừng nghe những cái gì kẻ xấu họ xuyên tạc bằng cách là.
Bằng cách khác, chủ yếu là mình phải nhìn nhận cái đường lối chính sách của Đảng mình làm nó đúng như thế nào.
Bởi vì nếu không có người lãnh đạo thì tất nhiên là mình không có như thế này, mình không có cuộc sống êm ấm.
Cái cách nhà nước mình làm là rất là đúng đắn, bởi vì cái dịch bệnh này không riêng gì ở Việt Nam.
Không riêng gì ở Đắk Lắk mình, toàn thế giới rất là nguy hiểm.
Cho nên là tôi cũng mong từ nay trở đi, buôn làng bà con mình ở các cái buôn khác cũng vậy, cũng không nên nghe.
Những cái lời người ta nói xấu, xuyên tạc.
Tôi cũng mong tất cả mọi người, bà con cũng như là nhân dân chúng ta nên cùng đồng lòng chung sức để mình dập dịch càng sớm càng tốt.
Trên không gian mạng thì các thế lực thù địch và phản động lưu vong trong và ngoài nước.
Lũng thường xuyên đăng tải những thông tin xấu độc để mà đưa ra những cái luận điệu sai trái.
Mục tiêu là nói xấu chế độ và chia rẽ cái sự đoàn kết cũng như chia rẽ cái sự tin tưởng của.
Nhân dân đối với Đảng và Nhà nước.
Do đó xin khuyến cáo với nhân dân hãy tin tưởng vào cái sự vào cuộc của hệ thống chính trị trong công tác phòng chống dịch.
Tất cả đều mục tiêu vì cuộc sống ấm no và hạnh phúc của nhân dân.
Tránh những cái thông tin xấu độc và chúng ta cũng không nên chia sẻ thì mọi cái hành vi vi phạm sẽ được các cơ quan chức năng xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Mong rằng trong thời gian tới, bà con các buôn làng ở Tây Nguyên, Đắk Lắk cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Tuyệt đối không tin, không nghe những luận điệu xuyên tạc.
Của kẻ xấu, tiếp tục đồng lòng chung tay cùng các cấp các ngành.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch hiệu quả, góp phần sớm đưa nhịp sống trở lại bình thường.